Trong khi nhiều người có xu hướng đi làm ăn xa thì anh Đàm Văn Phước ở thôn Vinh Đông, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam lại quyết tâm lập nghiệp trên chính quê hương mình.
Từ hạt gạo của quê hương, sản phẩm bún phở khô và bánh đa nem Phước Liên của gia đình anh Phước đã dần có mặt trên thị trường của nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Mỗi năm anh không chỉ thu lãi hơn 150 triệu đồng cho gia đình mà tạo công ăn việc làm ổn định cho hơn 10 lao động ở địa phương.
Cơ sở của anh Phước hình thành từ năm 2008, nay trở thành một trong những cơ sở sản xuất bún phở khô và bánh đa nem lớn nhất tại địa phương.
Mới đây, gia đình anh mạnh dạn đầu tư hơn 700 triệu đồng mở thêm cơ sở sản xuất bánh tráng Đa Nem.
Hiện tại mỗi ngày anh dùng khoảng 500 kg gạo thu mua tại địa phương để sản xuất bún khô và bánh tráng đa nem.
Sau khi trừ chi phí, mỗi năm anh thu lợi hơn 150 triệu đồng, giúp anh cải thiện kinh tế gia đình một cách rõ rệt.

Cơ sở của anh Đàm Văn Phước góp phần giải quyết từ 12 đến 14 lao động trên địa bàn với mức thu nhập mỗi người từ 3,5 đến 4,5 triệu đồng một tháng.
Với những người dân khu tái định cư Đông Tiển khi về nơi ở mới, thiếu đất sản xuất.
Thì công việc ở cơ sở sản xuất của anh Phước chính là nguồn thu nhập giúp họ trang trải chi tiêu trong gia đình. À.
Một trong những lý do giúp sản phẩm bún phở khô.
Và bánh tráng đan em Phước Liên của anh Phước được thị trường ưa chuộng là nhờ nguồn nguyên liệu sạch.
Và tất cả các công đoạn sản xuất đều bảo đảm vệ sinh và không có chất bảo quản. Xã Bình Trị chúng tôi là.
Sở làm bún phở khô, trong đó là cái nổi trội lớn là chỗ mô hình bún của anh Đầm Văn Phước. Chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban huyện mà trực tiếp là phòng tế hạ tầng đã là tiếp tục là hỗ trợ các cái trang thiết bị máy móc để rồi nhân rộng thêm một số mô hình nữa và coi đây là trở thành một cái làng nghề tại địa phương. Sau gần 8 năm hình thành và phát triển, đến nay thị trường tiêu thụ bún phở khô và bánh đa nem của anh Đàm Văn Phước.
Đã mở rộng đến thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Gia Lai, Con Tum.
Mỗi tháng cơ sở anh Phước xuất đi khoảng 7 tấn bún phở khô và 3 tấn bánh tráng đan nem.
Qua đó không chỉ mang lại nguồn thu lớn cho gia đình anh.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm, tăng thu nhập cho người dân ở địa phương.